Con đường đi lên, đi nhanh của Việt Nam phải là công nghệ.
Báo chí rất quan trọng nhưng không quản lý bằng công nghệ sẽ khó thành công.
Chính phủ rất ấn tượng với cụm từ sáng tạo và khát vọng Việt Nam.
Tất cả những người làm báo cần phải có khát vọng này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định tại hội nghị triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn.
Của Bộ Thông tin và Truyền thông vào chiều nay.
Ngành thông tin và truyền thông vẫn còn nhiều tồn tại trong năm vừa qua.
Cụ thể đó là vụ AVG, là vụ việc làm chậm đi sự phát triển của ngành và làm mất đi nhiều cán bộ.
Thủ tướng đề nghị Bộ phải coi đây là bài học đắt giá để từ đây mạnh mẽ vươn lên.
Thứ hạng Việt Nam về công nghệ thông tin vẫn còn thấp, thậm chí còn tụt hậu.
Vai trò của một số sở thông tin và truyền thông chưa đóng góp vào sự phát triển của địa phương.
Mới chỉ làm công việc về báo chí, chứ chưa làm gì để phát triển công nghệ.
Thủ tướng nêu rõ, trong thời điểm hiện nay.
Chưa sáp nhập Sở Thông tin và Truyền thông với bất kỳ sở nào, trừ khi Thủ tướng có nghị định mới. Mạng xã hội còn nhiều bất ổn.

trừ khi thủ tướng có nghị định mới
Thủ tướng nhấn mạnh về đạo đức nhà báo hiện nay.
Sa đà vào tiền bạc, phe nhóm và nhiều động thái không tốt.
Thủ tướng yêu cầu toàn dân phải giám sát đạo đức nhà báo.
Việc phát triển và quản lý báo chí để phụng sự sự nghiệp đổi mới.
Để Việt Nam sánh vai với các cường quốc trên thế giới là việc quan trọng của quản lý báo chí.
Do vậy, nhà nước phải tăng cường quản lý cùng định hướng của Đảng.
Thủ tướng nhấn mạnh, việc xuống cấp đạo đức của nhà báo hiện nay cần phải được lên án.
Tổ chức đánh hội đồng doanh nghiệp và các cán bộ có liên quan. Báo chí moi móc đời tư, vi phạm quyền con người, quyền công dân, vi phạm bảo vệ thương hiệu Việt Nam. Báo chí dìm hàng các đối tác khác trong kinh tế thị trường. Báo chí với diễn biến.
một số tờ báo tổ chức đến hội đồng doanh nghiệp và các cân bộ có liên quan
Cáo chính phủ về mô hình trung tâm hoặc tổ hợp báo chí nhà nước. Do vậy, thể chế và chiến lược ngành cùng với nhiệm vụ đào tạo cán bộ trong lĩnh vực công nghệ thông tin là nhiệm vụ quan trọng của Bộ để làm sao phát triển tốt và bền vững cho ngành trong lĩnh vực công nghệ thông tin. Thủ tướng đặt hàng các bộ.
vi phạm bảo vệ thương hiệu việt nam
báo chí dìm hàng các đối tác khác trong thế thị trường
báo chí với diễn biến hòa bình suy thoát chính trị phòng chống tham nhũng